Trong phần tin thế giới, Iran bác cáo buộc của Mỹ về sự cố trên vịnh Oman.
Chỉ còn 6 ứng cử viên chạy đua vào vị trí Thủ tướng Anh.
Thưa quý vị, để tiếp tục đẩy mạnh phong trào tuyên truyền về an toàn giao thông.
Sáng ngày 15 tháng 6, tại phố đi bộ Trịnh Công Sơn, Hà Nội.
Ban Thường vụ Quận đoàn Tây Hồ đã tổ chức ra quân chiến dịch tuyên truyền.
Đã uống rượu bia không lái xe.
Chiến dịch nhằm tuyên truyền sâu rộng các quy định của pháp luật về an toàn giao thông.
Lan tỏa thông điệp đã uống rượu bia không lái xe.
Nhằm thay đổi nhận thức và hành động của người dân khi tham gia giao thông.
Góp phần giảm thiểu hành vi vi phạm an toàn giao thông và tai nạn giao thông.
Trong khuôn khổ chiến dịch, những người tham gia sự kiện cùng nhau ký cam kết.
Đã uống rượu bia không lái xe.
Đồng thời tham dự lễ gia quân đoàn xe đã uống rượu bia không lái xe.
Mang theo rất nhiều pano áp phích để tuyên truyền.
Và dán ở các vị trí dễ quan sát.
Nhằm cảnh báo cho người dân trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng trong sáng ngày 15 tháng 6 tại Hà Nội.
Quỹ phòng chống tác hại của thuốc lá, Bộ Y tế.
Phối hợp với Hội Mỹ thuật Việt Nam tổ chức lễ trao giải.
Cuộc thi sáng tác tranh cổ động về phòng chống tác hại của thuốc lá.
Với chủ đề Cuộc sống không khói thuốc.
Trong gần 800 tác phẩm dự thi, ban giám khảo đã chọn ra 7 giải khuyến khích.
Ba giải ba, ba giải nhì và một giải tập thể.
Dành cho tập thể có nhiều tranh dự thi có chất lượng.
Cuộc thi không chọn ra giải nhất.
Mà chỉ trao giải nhì cho ba tác phẩm được đánh giá tốt nhất.
Là tác phẩm Hút thuốc tàn phá cơ thể của bạn, tác giả Phạm Thị Thúy Nga.
Tác phẩm Bắt đầu bằng một thói quen tốt, tác giả Nguyễn Thị Huế.
Tác phẩm Vì tương lai con em của chúng ta.
Hãy nói không với thuốc lá, tác giả Nguyễn Ngân.
Sự thành công lớn nhất của cuộc thi.
Thể hiện ở giá trị lâu dài của các tác phẩm.
Trong việc truyền thông trực tiếp tới cộng đồng về tác hại của thuốc lá.
Kết quả của những hoạt động truyền thông này.
Là các chỉ số bền vững cho công tác phòng chống tác hại của thuốc lá tại Việt Nam.
Góp phần giảm tỷ lệ hút thuốc, giảm gánh nặng bệnh tật tử vong.
do các bệnh liên quan đến sử dụng thuốc lá tại Việt Nam trong thời gian tới.
Tối ngày 14 tháng 6 tại thành phố Rạch Giá.
Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Tổ chức chương trình Giọt hồng đất Kiên Giang.
Và tôn vinh người hiến máu tình nguyện năm hai nghìn.
Trong năm 2018, toàn tỉnh Kiên Giang đã tiếp nhận được trên 19.400 đơn vị máu.
Đạt 134% chỉ tiêu đề ra.
Tỷ lệ dân số hiến máu đạt
Qua đó đã kịp thời cung cấp lượng máu phục vụ cho cấp cứu.
Và điều trị cho người bệnh trong tỉnh.
Góp phần cứu chữa bệnh cho hàng trăm nghìn người bệnh.
Trong năm nay, Kiên Giang tổ chức hành trình đỏ cấp tỉnh.
Đi qua 5 huyện thành phố.
Đồng thời ra mắt đội tình nguyện viên chữ thập đỏ tỉnh.
Tuyên truyền giá trị nhân đạo.
Khuyến khích người dân tham gia hiến máu tình nguyện.
Thưa quý vị, những dữ liệu cập nhật từ Ngân hàng Nhà nước cho thấy.
Là tốc độ tăng trưởng mạnh mẽ đang diễn ra ở hầu hết các kênh giao dịch.
Trên nền tảng các dịch vụ ngân hàng số.
Tuy nhiên, quá trình chuyển đổi số trong ngành ngân hàng.
Thì vẫn còn tồn tại nhiều thách thức.
Ngân hàng số không chỉ là số hóa các hoạt động của ngân hàng.
Mà đó còn là mô hình kinh doanh mới.
Một cách tiếp cận mới với những giá trị mới.
Là mạch kết nối và thúc đẩy toàn bộ các khối vận hành.
Trong hệ thống ngân hàng thương mại.
Tại buổi tọa đàm với chủ đề.
Ngân hàng số thúc đẩy phát triển những hệ sinh thái đặc thù.
Do báo Diễn đàn Đầu tư tổ chức.
Các chuyên gia và các đại diện ngân hàng thương mại.
Đã chỉ ra những cơ hội cũng như những thách thức.
Của hệ thống ngân hàng để phát triển ngân hàng số.
Và cái thói quen của người dùng.
Khi sử dụng các cái phương thức ngân hàng số.
Cái thứ hai chính là phải làm sao để xây dựng mạng lưới.
Chấp nhận để làm sao được thỏa mãn được cả.
Chu trình hành trình của khách hàng.
Dịch hàng ngày của họ. Hay còn.
Hay còn gọi là hệ sinh thái.
Và cái thách thức thứ ba là chúng tôi phải tuân thủ.
Quy định, những cái chính sách của chính phủ.
Về các loại giao dịch không dùng tiền mặt.
Vị trí địa lý của các địa bàn nông thôn của chúng ta.
Nó cũng khá trải rộng.
Do đó những người dân mà tiếp cận với các cái công cụ thanh toán của ngân hàng.
Trong khi đó thì ngân hàng thì không phải chỗ nào cũng có.
Trong số các ngân hàng thương mại Việt Nam chúng ta.
Thì đâu đó phải đến 70%.
Là đang có cái phương án.
Hay là cái gọi là manh nha cái chiến lược ngân hàng số.
Nhưng tôi khẳng định rằng là.
Các ngân hàng đang đi rất khác nhau.
Đây sẽ là.

Các ngân hàng sẽ phải suy ngẫm.
Câu chuyện chiến lược lâu dài.
Hệ thống tiền tệ, ngân hàng và hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Là huyết mạch của nền kinh tế.
Và ngân hàng số sẽ là con đường phát triển tất yếu.
Của ngành ngân hàng trong tương lai.
Thưa quý vị, để được hưởng cơ chế khuyến khích ưu đãi.
Về giá mua điện của chính phủ.
Thì nhiều nhà đầu tư đang chạy đua với mục tiêu.
Là được cấp chứng nhận vận hành thương mại trước ngày 30 tháng 6.
Theo kế hoạch thì sẽ có 88 nhà máy điện mặt trời đóng điện.
Chỉ còn nửa tháng nữa.
Là đến ngày 30 tháng 6.
Thời điểm chính phủ chốt sẽ mua giá điện mặt trời.
Là 9,35 cent trên 1 kWh.
Tương đương 2.086 đồng trên 1 kWh kéo dài 20 năm.
Sau ngày 30 tháng 6.
Các dự án điện mặt trời hòa lưới điện.
Sẽ được mua với giá khác, thấp hơn.
Và chịu thêm quy định về bức xạ nhiệt.
Tức là vùng nào có nắng mạnh kéo dài.
Sẽ được mua điện với giá thấp hơn so với vùng nắng yếu.
Các nhà máy đang gấp rút hoàn thiện những khâu cuối cùng.
để hoàn thành đưa điện lên lưới quốc gia.
Trung tâm điều độ hệ thống điện quốc gia.
Đã thành lập tổ công tác.
Bao gồm các bộ phận trực tiếp tham gia.
Của Trung tâm Điều độ Hệ thống điện quốc gia.
Cũng như là các trung tâm điều độ hệ thống điện miền.
Phối hợp chặt chẽ với các chủ đầu tư.
Trong cái công tác mà đóng điện.
Thống nhất luồng công việc.
Một cách khoa học.
Cái thứ hai là rút ngắn cái thời gian.
Để xử lý các công việc.
Yêu cầu là 90 ngày.
Thì theo quy trình rút ngắn.
Ngắn cái thời gian này của A0.
Là có thể rút xuống còn 15 ngày.
Tính đến hết tháng 4 năm hai nghìn.
Đã có 18 nhà máy điện mặt trời.
Đi vào vận hành.
với tổng công suất 850 MW.
Đến ngày 30 tháng 6.
Trung tâm điều độ hệ thống điện quốc gia.
Tiếp tục đóng điện 75 nhà máy.
Để đưa vào vận hành.
Kéo theo đó là khối lượng công việc khổng lồ.
Tại các cấp điều độ khi phải đóng điện.
Trung bình 10 nhà máy một tuần.
Tuy nhiên, việc đưa hệ thống điện mặt trời.
Lên lưới điện, đồng thời cũng đưa ra nhiều.
Với hệ thống điện.
Năng lượng tái tạo nói chung.
Trong đó đặc biệt là mặt trời.
Gây nhiều các cái ảnh hưởng.
Lên lưới điện quốc gia.
Những vấn đề về.
Vấn đề về sóng hài, về điện áp.
Về trào lưu công suất.
Và đặc biệt là vấn đề về ổn định.
Trên hệ thống điện quốc gia.
Thế thì chúng tôi song song đó.
Thì chúng tôi cũng phải chuẩn bị rất nhiều các cái kịch bản.
Như là có các cái dự phòng.
Thêm các cái dự phòng.
Trong hệ thống điện miền Trung và hệ thống.
Điện miền Nam.
Hiện Bộ Công Thương đang soạn thảo.
Dự thảo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về cơ chế khuyến khích phát triển.
Các dự án điện mặt trời tại Việt Nam.
Để xem xét áp dụng sau tháng 6 này.
Đây được đánh giá là bước tiến mới nhất.
Cho sự nỗ lực không ngừng của chính phủ.
Nhằm hỗ trợ ngành năng lượng tái tạo.
Tối ngày 14 tháng 6.
Tại quảng trường biển Tam Thanh.
Thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Ubnd thành phố Tam Kỳ tổ chức khai mạc.
Festival Du lịch biển Tam Kỳ.
Và biểu diễn nghệ thuật với chủ đề.
Tam Thanh Biển Gọi.
Chương trình biểu diễn nghệ thuật với chủ đề.
Tam Thanh Biển Gọi là điểm nhấn của chuỗi sự kiện.
Tại Festival Du lịch biển Tam Kỳ.
Được gian dựng công phu, mang tính nghệ thuật cao.
Quy tụ nhiều nghệ sĩ, ca sĩ nổi tiếng tham gia.
Chương trình đã đem đến cho khán giả.
Sự kết hợp tinh tế giữa văn hóa truyền thống.
Và phong cách hiện đại, thể hiện sự khắc họa.
Đậm nét các loại hình nghệ thuật đặc trưng của vùng miền.
Nhưng vẫn toát lên tinh thần trẻ trung.
Năng động và hội nhập.
Festival Du lịch biển Tam Kỳ hai nghìn.
Là một trong những chương trình nằm trong chuỗi hoạt động.
Chào mừng kỷ niệm 20 năm.
đô thị cổ Hội An và khu đền tháp Mỹ Sơn.
Được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Đồng thời cũng là hoạt động quảng bá hình ảnh.
Quê hương và con người Tam Kỳ.
Đến với bạn bè trong nước và quốc tế.
Trong phần tin tiếp theo.
Khởi tố vụ án cán bộ cảnh sát giao thông.
Gây tai nạn chết người tại Bình Dương.
Tình trạng tội phạm ma túy diễn biến phức tạp.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Tối ngày 14 tháng 6.
Theo thông tin chính thức từ Công an tỉnh Bình Dương.
Liên quan đến vụ việc cán bộ cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Dương.
Điều khiển xe công vụ gây tai nạn giao thông.
Làm chết một người vào tối ngày chín tháng 6 năm 2000.
Tại xã Minh Hòa.
Huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Trước đó vào ngày 10 tháng 6 năm 2000.
Giám đốc Công an tỉnh Bình Dương.
Đã chỉ đạo phòng cảnh sát giao thông.
Ra quyết định đình chỉ công tác đối với cán bộ.
Gây ra vụ tai nạn nói trên.
Cũng trong chiều tối ngày 14 tháng 6.
Ông Khuất Việt Hùng.
Phó Chủ tịch chuyên trách.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đã đến kiểm tra hiện trường.
Vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra tại tỉnh Tây Ninh.
Thăm hỏi và chia buồn với gia đình các nạn nhân.
Đại diện lãnh đạo Ban An toàn giao thông quốc gia.
Ban An toàn giao thông tỉnh Tây Ninh.
Cục Quản lý Đường bộ.
Ủy ban nhân dân huyện Trảng Bàng.
Đã đến thăm hỏi, hỗ trợ gia đình các nạn nhân.
Và chia sẻ với nỗi đau mất mát của các gia đình.
Ông Khuất Việt Hùng đề nghị cơ quan điều tra.
Làm rõ chế độ làm việc của lái xe container. Thứ nhất là chuyển lời thăm hỏi, chia sẻ của đồng chí Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ và tôi có trao đổi với công an huyện, đồng chí trưởng công an huyện ấy, đề nghị là thứ nhất là tiếp tục điều tra, xác minh, nhưng chúng tôi có nhấn mạnh yêu cầu là có cái điều tra sâu.
Container. Trong suốt một cái thời gian vừa qua.
Và đồng thời trước cái vụ tai nạn này.
Để xem là xác minh cái điều kiện.
Và cái công tác quản lý tổ chức lao động.
Của chủ xe, của đơn vị vận tải.
Để từ đó thì xác minh làm rõ.
Cái trách nhiệm của chủ xe, của đơn vị kinh doanh vận tải. Trước đó khoảng 6 giờ sáng ngày 14 tháng 6 trên quốc lộ 22, đoạn qua xã An Tịnh, huyện Trảng Bàng, tỉnh.
như vậy là tính từ đầu năm hai nghìn mười chín đến nay
công an thành phố buôn ma thuật
đã tổ chức triệt phá gần một trăm linh vụ
Vậy là tính từ đầu năm 2019 đến nay, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã tổ chức triệt phá gần 100 vụ với gần 100 đối tượng.
Chia nhỏ ma túy để cất giấu.
Ở nhiều vị trí khác nhau.
Tổ chức lực lượng canh gác để cảnh giới.
Xung quanh các tụ điểm ma túy.
Đó là thủ đoạn của các đối tượng tàng trữ.
Mua bán trái phép chất ma túy vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Triệt phá vào ngày 12 tháng 6.
Tại tổ 2, phường Thành Nhất.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đây là những tụ điểm ma túy lớn.
Tồn tại trong thời gian dài.
Gây hoang mang cho người dân sống xung quanh. Hằng ngày có đến từ 100 đến 150 con nghiện ở nhiều nơi nó đến. Những người dân sống hai bên đường ở đường An Dương Vương lúc nào phải đóng cửa. Tình hình tội phạm hết sức phức tạp. Mình chỉ cần sơ hở là nó vào nhà nó lấy đồ. Các đối tượng là tổ chức các cái quán bán tạp phẩm.
Nước rồi các khu nhà ở trong khu vực này.
Là nó liên thông với nhau.
Do vậy là cái việc là.
Chứa chấp rồi cất giấu ma túy.
Ở đây và các đối tượng nghiện.
Đi vào đây mua bán ấy.
Là nó diễn ra rất phức tạp.
Rồi cái việc tổ chức canh gác.
Từ bắt đầu từ ngoài đường Phan Bội Châu.
Đến các khu vực xung quanh.
Khi có các đối tượng nghiện mà xác định là đối tượng nghiện vào.
Thì nó là.
Thì nó vào mua bán.
Còn nếu lực lượng trinh sát hoặc các lực lượng khác.
Mà vào nó phát hiện ngay.
Sau một thời gian trinh sát.
Theo dõi hoạt động của các tụ điểm ma túy tại đây.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã đồng loạt kiểm tra, khám xét khẩn cấp.
8 tụ điểm tàng trữ, buôn bán chất ma túy.
Qua đó phát hiện 31 đối tượng.
Liên quan đến hoạt động mua bán, tàng trữ ma túy.
Thu giữ gần 9,3 gam heroin,

Hơn 200 bơm tiêm chưa sử dụng.
Hơn 250 triệu đồng tiền mặt.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đang tiếp tục đấu tranh, mở rộng điều tra.
Và hoàn tất hồ sơ xử lý các đối tượng.
Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm cho biết.
Vừa phối hợp phòng cảnh sát.
Phòng chống tội phạm công an thành phố.
Kích hoạt số điện thoại nóng.
Nhằm bảo đảm trật tự an toàn cho hành khách đi xe buýt.
Nếu hành khách bị trộm cắp tài sản,
Bị quấy rối tình dục.
Hoặc phát hiện kẻ gian móc túi trên xe buýt.
Có thể liên lạc trực tiếp đến số điện thoại.
Để được lực lượng cảnh sát hình sự gần nhất can thiệp.
Bảo vệ và xử lý các đối tượng phạm tội.
Thông qua hệ thống camera lắp đặt trên xe.
Trung tâm sẽ truy xuất để làm chứng cứ.
Xử lý đối tượng phạm tội.
Hiện nay, các xe buýt đều có sổ nhật ký.
Khi hành khách trình báo bị móc túi.
Hoặc quấy rối trên xe buýt.
Lái xe ghi nhận vào sổ nhật ký.
Để lực lượng công an thuận lợi cho việc bắt giữ.
Xử lý đối tượng vi phạm.
Tháng 5 vừa qua, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng.
Đã phối hợp với lực lượng công an.
Bắt quả tang 5 đối tượng có hành vi móc túi hành khách.
Đi xe buýt.
Rạng sáng ngày 14 tháng 6.
Các ngành chức năng huyện Trần Văn Thời.
Tỉnh Cà Mau bắt giữ hàng chục kg.
Cá lóc non của các thương lái.
Trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Số cá non nói trên.
Được các thương lái trong và ngoài huyện.
Thu gom từ các xã vùng ngọt hóa.
Của huyện Trần Văn Thời.
Để vận chuyển đi các nơi khác.
Sau khi hoàn tất các thủ tục.
Các ngành chức năng tiến hành thả số cá này.
Về môi trường tự nhiên.
Cà Mau có nguồn lợi cá đồng tự nhiên khá lớn.
Với sản lượng hàng chục nghìn tấn một năm.
Tuy nhiên do khai thác chưa đi đôi.
Với bảo vệ.
Làm cho nguồn lợi cá đồng ngày càng cạn kiệt.
Thưa quý vị.
Tại khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Hiện có hàng chục biệt thự thuộc dự án.
Kỳ quan thế giới.
Và nghỉ dưỡng cao cấp.
Đã xây dựng xong phần thô.
Nhưng lại bị bỏ hoang 5 năm nay.
Điều này thì khiến cho hàng loạt căn biệt thự.
Xuống cấp nặng.
Dự án do công ty cổ phần đầu tư.
Xây dựng công trình Haco làm chủ đầu tư.
Được tỉnh Lâm Đồng cấp phép năm 2008.
Với vốn đầu tư gần 200 tỷ đồng.
Trên diện tích 52,5 hectare.
Mục tiêu của dự án là hình thành khu nghỉ dưỡng.
Sinh thái, du lịch tham quan thắng cảnh.
Và du lịch chữa bệnh theo phương pháp cổ truyền.
Trên những đồi thông ven hồ Tuyền Lâm.
Sau khi được cấp chứng nhận đầu tư.
Đơn vị đã thi công xong phần thô 15 căn biệt thự.
Và xây dựng hệ thống đường giao thông.
Tuy nhiên do vướng mắc về vốn.
Nên dự án ngưng thi công từ hơn 5 năm nay.
Và hiện đang bị bỏ hoang khiến khu nghỉ dưỡng xuống cấp hoang phế.
Liên quan đến vụ phá rừng nghiến cổ thụ.
Tại tỉnh Bắc Kạn.
Hơn 40 cây nghiến nhóm 2A.
Được xếp vào loại gỗ quý.
Đã bị lâm tặc chặt hạ tại khu vực hai xã.
Là Sĩ Bình và Vũ Muộn của huyện Bạch Thông.
Vụ phá rừng nghiêm trọng này.
Không chỉ lớn về diện tích, số lượng gỗ quý.
Mà thông tin ban đầu.
Thì các đối tượng tham gia phá rừng.
Còn có người đứng đầu địa phương.
Đây được coi là một trong những vụ phá rừng tự nhiên lớn nhất.
Từ trước đến nay tại địa phương này.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Tại tỉnh Bắc Cạn.
Những dấu vết mùn cưa còn mới.
Gốc cây vẫn còn tươi nguyên mùi nhựa.
Chứng tỏ việc chặt phá trái phép.
Chỉ vừa mới diễn ra.
Lợi dụng địa hình phức tạp.
Các đối tượng lén lút vào rừng chặt gỗ đem đi tiêu thụ.
Mỗi tấm gỗ như thế này.
Được các đối tượng đầu nậu thu mua.
Ngay tại xã Vũ Muộn với giá 500.000 đồng.
Hơn 100 mét khối gỗ nghiến bị chặt hạ vừa qua.
Một phần cũng đã được các đối tượng đem bán ra ngoài thị trường.
Ở đây là vị trí 6 cây thất nghiến mới nhất.
Trong tổng số 41 cây.
Được công an huyện Bạch Thông phát hiện.
Của vụ chặt rừng giáp ranh giữa xã Sĩ Bình.
Và xã Vũ Muộn của huyện Bạch Thông.
Điều đáng nói là các đối tượng không chỉ là khai thác.
Những cái thanh thớt như trước kia.
Mà các đối tượng còn xẻ những cái thanh.
Những cái hộp có đường kính dài vài mét.
Để bán ra thị trường với giá rất cao.
Lên đến hàng triệu đồng.
Tinh vi hơn là các đối tượng không chỉ chở bằng xe máy.
Mà các đối tượng sử dụng ngựa thồ.
Để tránh sự kiểm soát của các cơ quan chức năng.
Toàn bộ diện tích rừng.
Tại xã Sĩ Bình và Vũ Muộn của huyện Bạch Thông.
Đều thuộc rừng phòng hộ tự nhiên.
Nằm trong khu vực CT 229.
Đây là diện tích đất quốc phòng an ninh được bảo vệ nghiêm ngặt.
Hiện nay, Ủy ban nhân dân huyện Bạch Thông.
Có trách nhiệm quản lý và giao cho.
Ủy ban nhân dân cấp xã trông coi.
Trước sự việc xảy ra, lãnh đạo xã Vũ Muộn cũng thừa nhận.
Để xảy ra tình trạng trên, một phần do quản lý yếu kém.
Đối với địa phương là chúng tôi cũng kiểm điểm sâu sắc.
Thứ nhất là trong cái công tác quản lý con người.
Như là công tác tuyên truyền, vận động.
Đối với người dân của địa phương.
Trong việc vi phạm các quy định về quản lý bảo vệ rừng.
Không chỉ có 18 cây nghiến mới bị chặt hạ.
Các đối tượng còn lợi dụng xẻ cả những cây gỗ đã bị chặt từ trước đó.
Đáng ngạc nhiên, hầu hết những cây gỗ bị khai thác trái phép từ lâu.
Nhưng lực lượng kiểm lâm địa bàn cũng không hề hay biết.
Vừa qua thì tôi cũng đã giao cho cán bộ.
Rà soát trên hệ thống hồ sơ, sổ sách theo dõi của đơn vị.
Để kiểm tra 23 cây gỗ đã khai thác.
Lâu, từ thời điểm nào.

Trên hệ thống sổ sách theo dõi.
Thì hiện nay chưa thấy phát hiện là đã có hệ thống theo dõi.
Số lượng cây 23 chặt củ.
Mặc dù đã từ lâu.
Theo báo cáo của cơ quan chức năng.
Thời điểm lâm tặc chặt phá rừng với số lượng lớn vừa qua.
Chung với thời điểm hợp đồng giao khoán bảo vệ rừng.
Giữa chính quyền và người dân đã hết hạn.
Nên toàn bộ diện tích rừng phòng hộ ở đây.
Không được người dân và cộng đồng quản lý bảo vệ.
Đây rất có thể là kẽ hở.
Để các đối tượng lợi dụng phá rừng trái phép thời gian qua. Trong phần tin thế giới, Iran bác cáo buộc của Mỹ về sự cố trên vịnh Oman. Chỉ còn 6 ứng cử viên chạy đua vào vị trí Thủ tướng Anh. Các quốc gia thành viên Tổ chức Hợp tác Thượng Hải mới đây đã ra tuyên bố chung, trong đó cam kết mở rộng hợp tác hơn nữa nhằm duy trì hòa bình và ổn định ở khu vực, cũng như là thúc đẩy sự phát triển và thịnh vượng chung. Trong thông cáo đưa ra sau hội nghị thượng đỉnh lần thứ 19 của Tổ chức Hợp tác Thượng Hải tại Bishkek, Kyrgyzstan, các quốc gia.
Đối với các đối tác đối thoại của tổ chức.
Các nhà lãnh đạo lên án mạnh mẽ.
Chủ nghĩa khủng bố dưới mọi hình thức.
Và kêu gọi cộng đồng quốc tế thực hiện đầy đủ.
Các nghị quyết liên quan của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Và chiến lược chống khủng bố toàn cầu của Liên Hợp Quốc.
Hôm qua, Iran đã bác bỏ cáo buộc của Mỹ cho rằng.
Tehran có liên quan tới vụ.
Hai tàu chở hàng bị tấn công.
Tại Vịnh Oman.
Nhấn mạnh đây là những tuyên bố vô căn cứ.
Ngoại trưởng Iran Mohammed Javad Zarif cho rằng.
Mỹ đang tìm cách phá hoại các nỗ lực ngoại giao.
Tại Trung Đông hiện nay.
Trong bối cảnh Nhật Bản đang có ý định đứng ra làm trung gian hòa giải.
Cho căng thẳng tại khu vực này.
Cùng ngày, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc.
Antonio Guterres hối thúc tiến hành điều tra.
Để sớm xác định được ai.
Phải chịu trách nhiệm trong vụ tấn công.
Hai tàu chở dầu.
Nga cũng lên tiếng bày tỏ quan ngại.
Về việc Mỹ điều tàu khu trục tới Vịnh Oman.
Đồng thời cảnh báo đây là bước đi tiềm ẩn.
Nhiều hậu quả nghiêm trọng.
Bên cạnh đó, Moscow cũng nhấn mạnh.
Các bên không nên vội vàng đưa ra.
Những kết luận về vụ việc.
Và kêu gọi một cuộc điều tra quốc tế toàn diện.
Chuyển sang thông tin về vấn đề người di cư.
Mexico vừa cho biết là.
Trong 4 ngày tới thì sẽ hoàn tất.
Việc triển khai 6.000 binh sĩ phòng vệ quốc gia.
Tới biên giới phía Nam.
Theo thỏa thuận vừa đạt được với Mỹ.
Nhằm giảm lượng người di cư tới Mỹ.
Qua đường Mexico.
Ngoại trưởng Mexico.
Marcelo Ebrard cho biết.
Nước này đang nỗ lực hết sức.
Để thực hiện thỏa thuận.
Nhằm tránh bị tăng thuế của chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Đối với hàng hóa Mexico.
Bên cạnh số binh sĩ trên.
Còn có thêm 850 nhân viên nhập cư được bổ sung.
Tới biên giới phía Nam để xử lý công việc.
Cùng ngày, Tổng thống Mỹ cũng xác nhận.
Thỏa thuận nhập cư giữa nước này và Mexico.
Sẽ bao gồm kế hoạch về nước thứ ba an toàn.
Đối với những người xin tị nạn.
Nếu như Mexico không thể ngăn chặn được người di cư.
Từ các nước Trung Mỹ chạy ngược lên phía Bắc.
Để tìm kiếm xin tị nạn tại Mỹ.
Tòa án Anh vừa thông báo.
Phiên điều trần toàn diện về yêu cầu.
Dẫn độ nhà sáng lập WikiLeaks.
Sẽ được tổ chức vào tháng 2 năm sau.
Quyết định trên được đưa ra.
Sau khi ông Assanger đã tham gia.
Phiên điều trần ngắn tại tòa sơ thẩm Westminster của Anh.
Trong đó nhà sáng lập Wikileaks.
Đã phủ nhận mọi cáo buộc của Mỹ nhằm vào mình.
Trước đó một ngày.
Bộ trưởng Nội vụ Anh thông báo.
Đã ký xác nhận yêu cầu.
Dẫn độ ông Assanger của Mỹ.
Tuy nhiên, việc dẫn độ sẽ chỉ có hiệu lực.
Sau khi được tòa án cũng như Bộ Nội vụ Anh thông qua.
Hiện ông Assange đang thi hành án tù.
Tuần tại Anh.
Vì vi phạm các điều kiện bảo lãnh tại ngoại.
vào năm hai nghìn mười hai
Và tị nạn trong đại sứ quán Ecuador ở London.
Nhằm tránh bị dẫn độ về Thụy Điển.
Để phục vụ điều tra.
Ông Assanger bị chính phủ Mỹ cáo buộc 18 tội danh.
Liên quan tới âm mưu tấn công hệ thống máy tính.
Của chính phủ Mỹ và vi phạm đạo luật tình báo quốc gia.
Khi công bố nhiều tài liệu quân sự.
Và ngoại giao mật hồi năm hai nghìn mười.
Số ứng cử viên tham gia cuộc đua.
Làm chủ nhân số nhà 10 phố Downing.
Ở London thay Thủ tướng Anh.
May hiện giảm xuống còn 6 người.
Sau khi Bộ trưởng Y tế Matt Hancock.
Tuyên bố rút khỏi cuộc đua.
Ông Matt Hancock, 40 tuổi.
Người phản đối Brexit không thỏa thuận.
Đã rút khỏi cuộc đua.
Sau vòng bỏ phiếu đầu tiên.
Trong khi cựu Ngoại trưởng Anh.
Người ủng hộ.
Anh rời EU.
Có hoặc không có thỏa thuận.
Vẫn đang dẫn đầu.
Trong cuộc bỏ phiếu kín.
Bầu lãnh đạo đảng bảo thủ.
Thay thế vị trí của bà Theresa May.
Theo thứ tự.
Ông Hancock đứng thứ sáu.
Trong tổng số 7 ứng cử viên.
Để lọt vào vòng hai.
Phát biểu với truyền thông Anh.
Ông Hancock nói rằng.
Quyết định rút khỏi cuộc đua.
Vì nhận thấy ông không thể giành chiến thắng.
Ông cũng ám chỉ kết quả.
Cuộc bỏ phiếu vòng một.
Khi ông chỉ nhận được 20 phiếu bầu.
Chỉ nhiều hơn 3 phiếu.
So với mức tối thiểu cần thiết.
Để ở lại cuộc đua.
Tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC.
Và các nước sản xuất dầu ngoài OPEC.
Sẽ nâng sản lượng dầu.
Bắt đầu từ tháng 7 tới.
Để có thể cân bằng thị trường.
Và duy trì giá dầu.
Ở mức có thể chấp nhận được.
Phát biểu trước báo giới.
Giám đốc Tập đoàn Dầu mỏ Quốc gia.
Gazprom của Nga.
Alexander Dukov cho biết.
Giá dầu duy trì.
Ở mức 55 65 đô la Mỹ một thùng.
Là mức có thể chấp nhận.
Đối với các nhà sản xuất của Nga.
Tập đoàn Gazprom sẵn sàng.
Khôi phục sản lượng dầu mỏ.
Vốn bị hạn chế do thỏa thuận của OPEC.
Từ tháng 1 năm 2019.
Các nước thành viên OPEC.
Và các đồng minh.
Được gọi là OPEC cộng.
Đã cắt giảm sản lượng.
1,2 triệu thùng một ngày.
Mức cắt giảm nguồn cung.
Được các nước thành viên OPEC.
Chấp thuận là 800.000 thùng một ngày.
Song báo cáo cho thấy.
Các nhà sản xuất.
Thậm chí đã cắt giảm nhiều hơn.
Theo kế hoạch.
OPEC cộng sẽ họp.
Vào ngày 25 đến ngày 26 tháng 6.
Hoặc đầu tháng 7 tới.
Để quyết định.
Có nên gia hạn thỏa thuận này hay không.
Những thông tin quốc tế vừa rồi.
Cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự trưa nay.
Của truyền hình nhân dân.
Đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.